Hiện Việt Nam số ca mắc mới và số ca nhập viện tử vong đã giảm đáng kể, việc bỏ bớt quy định cho phù hợp với tình hình thực tế là vô cùng quan trọng. Bên cạnh nới lỏng biện pháp phòng chống dịch để tránh.
Bùng trở lại, Bộ Y tế cũng đang đẩy mạnh việc bao phủ vaccine cho toàn dân. Tại hội nghị trực tuyến quán triệt việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng COVID-19 và hướng dẫn triển khai các nhiệm vụ của tổ công tác triển khai đề án 06, Bộ Y tế cho biết tính đến nay, cả nước đã tiêm được hơn 210 triệu mũi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tuy nhiên, hiện trên hệ thống phần mềm tiêm chủng mới chỉ ghi nhận thông tin khoảng 205 triệu mũi tiêm.
Vẫn còn khoảng 7,6 triệu mũi tiêm chưa được cập nhật lên hệ thống.
Bao gồm các đối tượng công an, quân đội, người dân.
Ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết.
Hiện nay, tổng số đối tượng tiêm chủng đã gửi sang cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an là 82.268.445 đối tượng.
Với 200 825.626 mũi tiêm.
Trong đó, đối tượng không có căn cước công dân hoặc chứng minh thư nhân dân hoặc sai định dạng căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân.
có tám tám trăm sáu mươi một bảy trăm bốn mươi tám đối tượng với hai mươi bảy tám trăm bảy mươi hai mũi tiêm
trong đó có hơn ba ba triệu mũi tiêm không sát
trong đó đối tượng không có căn cứ công dân hoặc sai định dạng căn cứ công dân chứng minh được với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư
Đến nay gần 181 triệu mũi tiêm, tương đương 73,4 triệu người được xác minh số căn cước.
Trong đó có 43,5 triệu mũi, tương đương 19 triệu người bị sa thải thông tin cá nhân như số định danh, họ tên và các thông tin khác.
Đề án 06 được chính phủ ban hành vào hồi tháng 1 về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2030 trong đó có đồng bộ, xác thực thông tin tiêm chủng với cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Xác thực thông tin tiêm chủng là khâu rất quan trọng để cấp hộ chiếu vaccine cho toàn dân.
Đại diện Bộ Công an nêu 5 nguyên nhân gây chậm và khó khăn trong xác thực thông tin tiêm chủng.
Trong đó nguyên nhân chính là dữ liệu công dân trong hệ thống còn thiếu, sai lệch trường thông tin.
Dữ liệu công dân không được đồng nhất khi đối sánh giữa các nền tảng.
Tỷ lệ người dân sử dụng các dịch vụ công trực tuyến chưa tương xứng với hình thức thực tế.
Các hồ sơ giấy tờ cần có của dịch vụ công trực tuyến vẫn còn rất nhiều và gây khó khăn cho người dân.
Ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế Cục Công nghệ Thông tin, Bộ Y tế cho biết.
Về quy trình triển khai làm sạch dữ liệu tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tổ công tác triển khai đề án 06 cấp xã phường, chỉ đạo trạm y tế lập danh sách đối tượng tiêm chủng covid mười chín.
Thường trú trên địa bàn sai thông tin, bao gồm các trường hợp gồm không có số căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Sai định dạng số căn cước công dân chứng minh nhân dân, sai thông tin cá nhân cơ bản.
Như số căn cước công dân, chứng minh nhân dân, họ tên, ngày tháng năm sinh, giới tính của người tiêm.
Tổ công tác triển khai đề án 06 cấp xã phường, giao cấp thôn, ấp thực hiện rà soát bổ sung điều chỉnh thông tin.
Sau đó danh sách được chuyển tới công an xã phường để thực hiện đối chiếu xác thực, cập nhật.
Bổ sung thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, sau đó công an xã phường ký và bàn giao danh sách cho trạm y tế.
Để lưu trữ và cập nhật, bổ sung thông tin đối tượng trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Trạm y tế thực hiện cập nhật lại thông tin cho các đối tượng trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.